Tại Lâm Đồng, Tổng công ty Phát điện 1 vừa tổ chức lễ trao nhà tình nghĩa cho hai gia đình chính sách thuộc diện khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh.
Hai ngôi nhà được trao tặng cho gia đình ông Ca Sơn và Ca Lệ, gia đình chính sách.
Ông Ca Sơn tham gia kháng chiến chống Mỹ cứu nước và được nhà nước trao tặng huân chương kháng chiến hạng nhì, huy hiệu 50 năm tuổi Đảng.
Ông Ca Lệ có vợ là bà Ca Hường đã tham gia kháng chiến chống Mỹ và hiện đã mất.
Hai căn nhà được khởi công xây dựng từ ngày 31 tháng 5 năm 2020 với tổng diện tích 32 m hai.
Trị giá xây dựng mỗi căn nhà là 100 triệu đồng.
Những năm qua, Tổng công ty Phát điện 1 với các đơn vị thành viên đã tổ chức nhiều chương trình, chính sách hỗ trợ, giúp đỡ, chia sẻ với các gia đình chính sách, gia đình khó khăn.
Vừa giúp họ ổn định cuộc sống, mà qua đó còn chung tay góp sức với địa phương trong thực hiện các chương trình giảm nghèo và an sinh xã hội.